Năm vừa qua tiếp tục ghi nhận sự chuyển biến mạnh mẽ trong cải cách hành chính ở nhiều địa phương.
Trong đó nhờ sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, tỉnh Sơn La đã vươn lên xếp 19 trên 63 tỉnh thành phố về cải cách hành chính.
Những giải pháp đang được tỉnh này tích cực triển khai, bao gồm ứng dụng công nghệ thông tin và tham khảo những cách làm mới.
Nâng cao hiệu quả dịch vụ hành chính công, hướng tới xây dựng chính phủ điện tử.
Trước kia chị Lã Thị Thu, một hộ kinh doanh nhỏ ở thành phố Sơn La khá vất vả.
Với những thủ tục làm giấy cấp phép nhập khẩu các dược liệu, thuốc y tế.
Mỗi một lần có thêm mặt hàng mới hoặc nhập thêm số lượng hàng hóa là chị phải chạy ngược chạy xuôi.
Xin cấp phép, giấy tờ chứng thực, có khi mất cả 2 tuần chỉ để nhập thêm một loại thuốc.
Tuy nhiên, 2 năm trở lại đây, công việc kinh doanh của chị đã dễ dàng hơn nhiều khi những khó khăn trước kia đã được giải quyết.
Hôm nay, chị đến trung tâm hành chính công tỉnh để xin cấp phép xây dựng lại hiệu thuốc của mình lớn hơn.
Để đáp ứng tốt hơn cho nhu cầu kinh doanh của gia đình.
Thì mình thấy là từ ngày có cơ quan hành chính công này mình thấy làm rất là nhanh.
Vì mình thường xuyên phải làm các cái giấy tờ về bên dược của bọn mình.
Ví dụ như là mình làm những cái đăng ký kinh doanh này, rồi làm rất là nhiều giấy tờ.
Thì mình thấy là như kể cả những cái bên Sở Y tế làm là mình thấy làm rất nhanh và rất nhiệt tình.
Có những lần mình quên giấy tờ là các bạn hướng dẫn rất là cụ thể.
Phòng khám Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sơn La trong giờ làm việc.
Số lượng người khám vẫn đông như thường lệ nhưng việc giải quyết thủ tục giấy tờ đã nhanh hơn rất nhiều.
Vì bệnh viện đã điện tử hóa khâu nhập thông tin dữ liệu bệnh nhân.
Và có sự liên thông với bảo hiểm xã hội tỉnh để giải quyết quyền lợi.
Cho những người khám chữa bệnh có thẻ bảo hiểm y tế.
Cải cách hành chính của tỉnh Sơn La đã có những bước nhảy vọt ấn tượng trong những năm qua.
Nhờ sự vào cuộc của cả.
Hệ thống chính trị và sự quyết tâm của cán bộ, công chức, viên chức của tỉnh.
Tuy nhiên, trình độ công nghệ thông tin của cán bộ nói chung.
Và những người làm công việc liên quan đến lĩnh vực này còn nhiều hạn chế.
Thực hiện tại trung tâm hành chính công ấy thì toàn bộ các thủ tục hành chính là được quy trình hóa, tức là số hóa trên các cái phần mềm giải quyết thủ tục hành chính. Thế do vậy mà mỗi một lần mà thủ tục hành chính thay đổi ấy, thì trung tâm hành chính công chúng tôi lại phải chỉ đạo anh em là rà soát các thủ tục hành chính để cập nhật vào làm sao mà thời gian sớm nhất để đáp ứng ngay được cái yêu cầu của người dân và tổ chức.
Kết quả xếp hạng chỉ số cải cách hành chính năm 2017.
Tỉnh Sơn La có chỉ số hài lòng về sự phục vụ hành chính năm CPAS đạt gần 80.
Hiện đại hóa hành chính thông qua việc thành lập Trung tâm Hành chính công tỉnh 2017.
Và đẩy nhanh hoàn thành 12 trung tâm hành chính công các huyện, thành phố.
Góp phần quan trọng giải quyết nhanh chóng, hiệu quả, công khai, minh bạch các thủ tục hành chính.
Phục vụ hiệu quả tổ chức.
Doanh nghiệp, người dân. Từ những kết quả đã đạt được.
Tỉnh Sơn La đang dần hướng tới điện tử hóa cải cách hành chính.
Từng bước tiến tới chính phủ điện tử theo đúng chủ trương của chính phủ đề ra.